Ích. Rồi, đúng, cô cảm ơn nhóm 3. Các bạn cho. Rồi, với những gì quan sát được và dự lý do tại sao người ta đặt ra những câu hỏi đó thì người ta có đề. Bài trình bày câu hỏi thì nhóm 2, nhóm 4 sẽ đưa lên. Cô mời Hoài Phong dẫn đầu. Tiếp xúc nhiều với bảng tương tác, được tìm hiểu các chức năng của bảng tương tác.
Làm cho em tiếp xúc với công nghệ nhiều hơn, khiến cho bài học phong phú hơn là ngồi học ở bên lớp bình thường.
Khi mà sử dụng những cái ứng dụng này trên lớp học của em thì em cảm thấy nó rất là thú vị.
Nó giúp cho chúng em nhớ bài nhanh hơn, rồi giữa các bạn trong lớp có sự gắn kết, ngoài ra còn có sự thi đua với nhau.
Rồi giúp cho tiết học thêm sinh động hơn.
Chỉ với một chiếc điện thoại, sự kết nối mạng xã hội mà các em có thể tiếp cận thông tin, giảng dạy.
Và làm bài tập không chỉ ở lớp mà còn giúp giải quyết các bài tập về nhà.
Mang lại sự hứng khởi trong việc học tập cho các em.
Bởi ngoài việc giao lưu với bạn bè trong quá trình học tập,
Giờ đây nó còn tạo sự thuận lợi cho các em vui chơi giải trí bằng các bài học được thiết kế thú vị.
Bài được thiết kế ví dụ như cái phần.
Trả lời bài kiểm tra bài cũ thì thay vì giáo viên đặt câu hỏi trực tiếp trên lớp.
Thì có thể thông qua một cái đoạn clip thì này sử dụng cái chương trình SPG.
Các em xem một cái đoạn clip và trong đó chia ra các cái câu hỏi.
Các em phải hoàn thành câu hỏi thì mới được tiếp tục xem clip.
Khi các em đã học xong hết một cái bài rồi thì giáo viên sẽ hệ thống bằng một cái đoạn phim.
Các em có thể vô cái đường link đó và hoàn thành bài tập.
Giáo viên có thể theo dõi là bao nhiêu em làm được bao nhiêu câu.
ICT ngoài ứng dụng trong giáo dục ở các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở.
Còn được thúc đẩy phát triển ở ngoài nhà trường.
Bằng hình thức đào tạo trực tuyến các kỹ năng mềm.
Các chương trình học nâng cao với những thuận lợi ưu việt.
Trong cách tương tác, chia sẻ thông tin giữa người dạy và người học.
Có 5 nhóm lợi ích chính có thể lĩnh hội được.
Thứ nhất là về mặt thời gian.
Thì học viên có thể học bất cứ khi nào.
Tận dụng với quỹ thời gian rảnh rỗi của mình.
Thứ hai là về mặt địa lý.
Nghĩa là học viên không nhất thiết phải đến trung tâm.
Học viên có thể học tại nơi làm việc.
Tại cơ quan hoặc là tại nhà mình.
Về mặt chi phí thì.
Là nhỏ so với giá trị của khóa học mang lại.
Trên nền tảng e-learning, học phí cho khóa học khoảng bằng 1/10 thôi.
Cái lợi ích cuối cùng đó là tìm được cái giải pháp.
Cho cái vấn đề mà học viên đang mắc phải.
Ngoài cách học trực tiếp tại trường.
Hình thức học trực tuyến hiện nay đang được phát triển mạnh mẽ.
Với sự tương tác giữa giáo viên và học viên.
Ngoài việc tiếp cận bài học mọi lúc mọi nơi.
Chỉ cần máy tính có kết nối Internet.
Hoặc chiếc điện thoại thông minh.
Có thể kết nối với bài học.
Và không cần tốn nhiều thời gian cho cách học này.
Cách học mới, ứng dụng mới.
Đến từ những tư duy đổi mới.
Dần tạo ra hưởng ứng rộng khắp.
Mang lại lợi ích chưa từng thấy.
Khi nền giáo dục Việt Nam tham gia hội nhập.
Chúng tôi đi ra các cái diễn đàn quốc tế.
Tham dự những cái hội thảo.
Thì tôi thấy giáo viên Việt Nam chúng ta.
Thực chất là không có thua kém những giáo viên quốc tế.
Cái thua lớn nhất đó là ngoại ngữ mà thôi.
Nếu như chúng ta giỏi ngoại ngữ.
Thì không có một cái cản trở nào.
Để mà chúng ta không thể bắt kịp được.
Với lại giáo dục quốc tế cả.
Cái minh chứng cho thấy rằng giáo viên Việt Nam chúng ta.
là không thua kém giáo viên quốc tế là hai nghìn mười năm
Thì Việt Nam chúng ta có hai thầy cô.
Đoạt giải quốc tế.
Cũng có một cô đoạt giải quốc tế.
Thì những cái minh chứng nó cho thấy là.
Khi chúng ta xuất hiện ở những cái diễn đàn.
Những cái sân chơi lớn về giáo dục.
Thì chúng ta cũng ngang ngang cấp được.
Với lại các giáo viên quốc tế.